Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai tiếp xúc cử tri huyện Bảo Thắng sau kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Cử tri huyện đã kiến nghị nhiều vấn đề xoay quanh lĩnh vực giáo dục, môi trường và an sinh xã hội, như cần có cơ chế hỗ trợ cho các giáo viên tham gia quản lý học sinh bán trú.
Tại các trường không phải là phổ thông dân tộc bán trú, sớm xây dựng nút giao cao tốc Nội Bài Lào Cai xuống thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng.
Đồng chí Đỗ Bá Tỵ cùng lãnh đạo địa phương đã giải đáp những thắc mắc ý kiến của cử tri đối với các vấn đề thuộc thẩm quyền của tỉnh.
Còn đối với các vấn đề thuộc thẩm quyền của Trung ương, Phó Chủ tịch Quốc hội thay mặt đoàn ghi nhận để chuyển đến các cơ quan chức năng.